Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối nay ngày 16 tháng 3 sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Phát biểu tại hội nghị trực tuyến toàn quốc, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị toàn lực lượng nỗ lực đổi mới.
Đảm bảo tiến độ hoàn thành các nhiệm vụ đề án 06 và các mục tiêu trong năm 2023.
Báo động gia tăng tình trạng thanh thiếu niên vi phạm an toàn giao thông, ghi nhận tại Điện Biên.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, tiếp tục thông tin về phiên họp thứ 21 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Sáng nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Tại phiên họp thứ 21, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét cho ý kiến lần đầu.
Về dự án luật quản lý bảo vệ công trình quốc phòng và khu quân sự.
Tại phiên thảo luận, các ý kiến đều cho rằng việc xây dựng luật quản lý, bảo vệ công trình quốc phòng.
Và khu quân sự sẽ giúp phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân.
Trong tổ chức thực hiện xây dựng nền quốc phòng toàn dân, thế trận chiến tranh nhân dân.
Để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất.
Toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc trong tình hình mới.
Về một quan điểm xây dựng luật, cơ quan soạn thảo sẽ nghiên cứu bổ sung các biện pháp quản lý.
Bảo vệ công trình quốc phòng và khu quân sự, xây dựng chính sách hỗ trợ ưu tiên các chương trình đầu tư.
Để phát triển kinh tế xã hội, các chính sách đối với các khu vực bị hạn chế.
Về quyền sử dụng đất và các quyền lợi ích hợp pháp khác do yêu cầu quản lý.
Bảo vệ, bảo đảm an toàn cho công trình quốc phòng và khu quân sự.
Chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận và cho ý kiến về việc giải trình.
Tiếp thu, chỉnh lý dự án luật hợp tác xã sửa đổi.
Đoàn kiểm tra Trung ương do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng Tiểu ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương, trưởng đoàn kiểm tra.
Đến làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh về việc thực hiện quy định 58 QĐ-TVK của Bộ Chính trị.
Về một số vấn đề.
Bảo vệ chính trị nội bộ của Đảng.
Tham gia buổi làm việc còn có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Nguyễn Thị Lệ, Phó Bí thư Thành ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Buổi làm việc tập trung vào một số nội dung quan trọng.
Trong đó, đoàn kiểm tra trình bày dự thảo thông báo kết quả kiểm tra công tác bảo vệ chính trị nội bộ.
Năm 2022 của Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với đó, trao đổi, thảo luận, lấy ý kiến góp ý vào dự thảo thông báo kết quả kiểm tra.
Quy định số 58 QĐ-TVK được Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thay mặt Bộ Chính trị ký ban hành.
Ngày 8 tháng 2 năm 2022 là văn bản thay thế quy định 126 QĐ-TVK ngày 28 tháng 2 năm 2018 của Bộ Chính trị.
Một số vấn đề về bảo vệ chính trị nội bộ Đảng.
Đây là văn bản quan trọng cần thiết, điều chỉnh bổ sung một số quy định trước đây.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ chính trị nội bộ trong giai đoạn hiện nay.
Theo đó, thành lập 6 đoàn kiểm tra do các thành viên tiểu ban làm trưởng đoàn.
Trong đó, Bộ trưởng Tô Lâm làm trưởng đoàn kiểm tra số 1.
Bên cạnh nội dung kiểm tra về công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Quán triệt và tổ chức thực hiện chủ trương quy định về công tác bảo vệ chính trị nội bộ Đảng.
Các đoàn kiểm tra còn xem xét công tác xây dựng kiện toàn tổ chức bộ máy cán bộ chuyên trách.
Làm công tác bảo vệ chính trị nội bộ tại địa phương.
Các đoàn kiểm tra sẽ tiến hành kiểm tra trong quý 2, quý 3 năm nay.
Và báo cáo kết quả trước ngày 30 tháng 10 năm 2020.
Chiều nay, phát biểu tại hội nghị trực tuyến toàn quốc đánh giá tình hình kết quả.
Một năm triển khai thực hiện đề án 06 trong lực lượng công an nhân dân và nhiệm vụ công tác năm 2024.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo đề án 06 của Bộ Công an.
Biểu dương đánh giá cao toàn lực lượng công an 4 cấp.
Đã nỗ lực cao, quyết tâm lớn, hoàn thành các nhiệm vụ.
Trong triển khai thực hiện đề án 06 trong thời gian vừa qua.
Tuy nhiên, những nhiệm vụ phía trước của đề án 06 còn rất nặng nề.
Nhiều vấn đề chưa có trong tiền lệ.
Vì vậy, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị toàn lực lượng tiếp tục đổi mới tư duy.
Tiếp tục phát huy vai trò tiên phong, gương mẫu đi đầu.
Đảm bảo tiến độ hoàn thành các nhiệm vụ đề án 06 và các mục tiêu trong năm 2023.
Cùng dự hội nghị có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó.
Phó trưởng ban chỉ đạo đề án 06 của Bộ Công an.
Lãnh đạo công an các đơn vị địa phương trên toàn quốc.
Trong vai trò thường trực, tiên phong, gương mẫu đi đầu.
Toàn lực lượng triển khai đề án 06 đạt nhiều kết quả rất quan trọng.
Trong đó lực lượng quản lý hành chính và hơn 60.000 công an xã.
Luôn sung kích đi đầu, đảm bảo dữ liệu luôn đúng, đủ, sạch, sống.
Đến nay, Bộ Công an đã cung cấp 227 trên 227.
Dịch vụ công trực tuyến, đồng thời đưa vào 11 dịch vụ công thiết yếu.
Theo lộ trình đề án.
Trong năm 2022, đối với 11 dịch vụ công thiết yếu của Bộ Công an triển khai.
Đã tiết kiệm gần 1.000 tỷ đồng.
Triển khai tích hợp VNeID sử dụng là tài khoản đăng nhập.
Cổng dịch vụ công quốc gia, trên nền tảng căn cước công dân gắn chip.
Tích hợp trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế đạt 94.
Ứng dụng trong lĩnh vực bảo hiểm, ngân hàng, tín dụng.
Đồng thời đã cấp được gần 80 triệu thẻ.
Căn cước công dân gắn chip, thu nhận gần 23 triệu hồ sơ định danh điện tử.
Với trên 5 triệu tài khoản được kích hoạt.
Trên cơ sở những tồn tại, nguy cơ chậm, muộn được công an các đơn vị địa phương.
Kiến nghị đề xuất, phát biểu kết luận hội nghị.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu phải nhanh chóng có giải pháp khắc phục.
Giải quyết, đối chiếu ngay để xử lý.
Bộ trưởng đặc biệt nhấn mạnh đến vai trò của người đứng đầu đơn vị.
Đặc biệt là giám đốc công an các tỉnh.
Phải thực hiện nghiêm, hiệu quả nhiệm vụ của đề án 06. Với vai trò thường trực triển khai đề án 06 ở địa phương, tôi đề nghị đồng chí giám đốc công an các tỉnh, thành phố tập trung rà soát, xác định trong số 18 danh mục nhiệm vụ địa phương cần tập trung triển khai thực hiện, ít nhất một nhiệm vụ còn tồn từ năm 2022 chuyển sang, đảm bảo an ninh an toàn, kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư. Tôi yêu cầu giám đốc công an 4 địa phương Hà Tĩnh, Quảng Ninh, Phú Yên, Gia Lai tham mưu với lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo khẩn trương khắc.
Để kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư. Đồng thời, đồng chí giám đốc công an các địa phương phải nhận diện ngay những nguy cơ chậm tiến độ đối với thực hiện các dịch vụ công trực tuyến để tham mưu với lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo tháo gỡ khắc phục ngay, không để đến ảnh hưởng các cái nhiệm vụ khác cả ở ba cấp. Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đơn vị sớm hoàn thiện hệ thống cơ sở pháp lý.
Nâng cao hiệu quả, phát triển các dịch vụ công trực tuyến.
Phục vụ người dân.
Đồng thời yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Thực hiện các quy định, thủ tục hành chính có liên quan về luật cư trú.
Bỏ sổ hộ khẩu giấy, sổ tạm trú giấy.
Tuyệt đối không để người dân phải đi lại nhiều lần, mất thời gian.
Nhấn mạnh đến yêu cầu phải đảm bảo dữ liệu dân cư.
Luôn trong trạng thái đúng đủ sạch sống.
Bộ trưởng Tô Lâm phê bình một số địa phương.
Chấn chỉnh tình trạng không có chuyển biến trong công tác làm sạch dữ liệu.
Vấn đề bảo đảm dữ liệu dân cư đúng đủ sạch sống.
Chúng ta xác định đây là mệnh lệnh công tác.
Và cũng là danh dự của lực lượng Công an Nhân dân.
Các đồng chí giám đốc, các đồng chí phó giám đốc.
Phụ trách quản lý hành chính phải giao ban hàng tuần.
Chỉ đạo rà soát các chỉ tiêu còn tồn tại.
Do C06 gửi về đối với nhóm vấn đề đảm bảo dữ liệu đúng đủ sạch sống.
Đồng chí trưởng phòng PC06 chủ trì kiểm tra.
Phúc tra kết quả thực hiện của công an cấp huyện trên địa bàn.
Tập hợp báo cáo kết quả và đề xuất kiểm điểm.
Đối với những đơn vị để tồn tại không chuyển biến.
Đồng chí trưởng công an cấp huyện, xã hàng ngày truy cập vào hệ thống.
Để theo dõi số liệu, kết quả làm sạch.
Kịp thời báo cáo lực lượng cảnh sát khu vực.
Thực hiện quy trình 4 bước và rà soát 3 cấp theo quy trình.
Bộ trưởng cũng đề nghị cần nâng cao chất lượng đào tạo về công nghệ thông tin.
Tăng cường đào tạo, huấn luyện cho lực lượng công an xã.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Khen thưởng các đơn vị, địa phương, cá nhân.
Thực hiện tốt nhiệm vụ cũng như có hình thức xử lý nghiêm.
Các đơn vị cá nhân chưa thực hiện nghiêm hiệu quả đề án 06.
Thưa quý vị, mới đây, Bộ Tư pháp vừa công bố tài liệu.
Họp thẩm định luật căn cước công dân sửa đổi.
Luật căn cước công dân do Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Dự kiến có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Thay thế cho luật căn cước công dân năm 2014 đang có hiệu lực.
Luật căn cước công dân sửa đổi sẽ gồm 7 chương 46 điều, sửa đổi bổ sung.
Nhiều nội dung quan trọng so với quy định tại Luật Căn cước công dân năm 2000.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia, việc đổi mới công tác quản lý dân cư.
Sẽ góp phần đảm bảo quyền con người, quyền công dân.
Tăng cường ứng dụng khoa học công nghệ, nâng cao hiệu quả.
Giá trị sử dụng của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thẻ căn cước công dân vào công tác quản lý nhà nước, phát triển kinh tế xã hội.
Là yêu cầu cấp thiết cần được ưu tiên.
Đầu tư và phát triển.
Luật căn cước công dân năm 2014 được Quốc hội khóa 13 thông qua.
Đã tạo điều kiện thuận lợi cho việc đi lại, giao dịch của nhân dân.
Góp phần phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm và các hành vi vi phạm trật tự an toàn xã hội.
Tuy nhiên, sau gần 10 năm áp dụng luật, đã xuất hiện một số tồn tại.
Và các vấn đề phát sinh cần phải được xem xét để sửa đổi bổ sung.
Đây là cái nền tảng để chúng ta chuyển đổi.
Nền kinh tế số, xã hội số.
Cái thứ hai là giúp cho công dân là sẽ thuận tiện hơn trong cái giao dịch.
Trong cái thực hiện cái thủ tục hành chính công.
Trước đây chúng ta làm bằng thủ công.
Người dân phải đi lại rất nhiều, sử dụng và phải bảo quản rất nhiều loại giấy tờ.
Thì bây giờ khi mà chúng ta sửa đổi như vậy.
Chúng ta tích hợp các dữ liệu vào trong cái trường dữ liệu căn cước công dân.
Và cái định danh điện tử cũng như là cái căn cước điện tử.
Thì người dân sẽ không cần phải mang nhiều loại giấy.

khi đi giải quyết các thủ tục hành chính
Để thực hiện các hoạt động mang tính chất toàn cầu.
Và đáp ứng cái nhu cầu ngày càng cao của người dân trong xã hội.
Đối với các giao dịch điện tử, đối với các cái dịch vụ viễn thông.
Cũng như là đối với các cái hoạt động trong đời sống xã hội.
Thì cái nhu cầu sửa đổi luật căn cước công dân 2014 là nhu cầu cấp thiết hiện nay.
Theo luật căn cước công dân sửa đổi.
Sẽ có 6 điểm mới về căn cước công dân.
Cụ thể, bổ sung thêm nhóm đối tượng được cấp căn cước công dân.
Lược bỏ vân tay, sửa đổi quy định về thông tin căn cước công dân.
Quê quán, nơi thường trú, chữ ký của người cấp căn cước công dân.
Thành số định danh cá nhân, nơi đăng ký khai sinh, nơi cư trú.
Cấp căn cước công dân cho người dưới 14 tuổi.
Tích hợp thêm một số thông tin của công dân vào căn cước công dân.
Như giấy khai sinh, sổ bảo hiểm y tế, giấy phép lái xe, giấy chứng nhận kết hôn.
Thủ tục cấp lại căn cước công dân.
Sẽ được thực hiện trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Đấy là những cái mà thay đổi bây giờ thì chúng ta sẽ phù hợp với cái việc mà số hóa.
Số hóa, chuẩn hóa cái dữ liệu của công dân theo cái công nghệ 4.0.
Và chúng ta phù hợp với mục đích của quản lý dân cư về sau này.
Là chúng ta sẽ đồng bộ các số liệu trên một cái nền tảng.
Thì người dân người ta rất là thuận tiện để theo dõi.
Về cái tài liệu hồ sơ của mình cũng như là liên hệ cơ quan nhà nước làm việc.
Đặc biệt, một trong những điểm mới của dự.
Thảo luật căn cước công dân sửa đổi được nhiều người đánh giá cao.
Đó là quy định cấp căn cước công dân cho trẻ em dưới 14 tuổi.
Chính sách này sẽ giúp bảo đảm quyền, lợi ích chính đáng của công dân.
Và phục vụ công tác quản lý nhà nước.
Phát huy giá trị tiện ích của thẻ căn cước công dân.
Trong hoạt động của chính phủ số, xã hội số.
Rất cần có thẻ căn cước công dân của trẻ em.
Để trẻ em được thực hiện cái quyền đứng tên tài sản.
Có người giám hộ và được cùng người giám hộ đấy là thực hiện các thủ tục đó.
Thứ hai nữa là chúng ta đi, trẻ em ngày xưa là rất hiếm là khi đi máy bay.
Nhưng bây giờ trẻ em đi máy bay là phổ biến.
Cho nên là khi đi máy bay thì chúng ta ra những sân bay.
Chúng ta thấy nơi mà làm thủ tục.
Các bậc phụ huynh này cứ cầm cái giấy khai sinh của con nó rất là to.
Thậm chí nó còn rách lát.
Ảnh hưởng đến cái việc là thực hiện các thủ tục hành chính khác.
Và khi chúng ta có thẻ căn cước rồi.
Thì nó vừa tiện dụng cho phụ huynh, cho trẻ em.
Vừa là cơ sở.
Để cơ quan chức năng có thể tra cứu một cách dễ dàng.
Thông tin về dữ liệu quốc gia về dân cư.
Để xem là cha mẹ là ai, đặc điểm như thế nào.
Theo dự kiến, sáng ngày 17 tháng 3.
Tại phiên họp thứ 21 Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Sẽ cho ý kiến về đề nghị bổ sung.
Vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024.
Đối với dự án luật căn cước công dân sửa đổi.
Trước đó, tại phiên khai mạc phiên họp thứ 20.
Của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Việc bổ sung dự án luật căn cước công dân sửa đổi.
Là rất cần thiết, là một bước để chúng ta.
Tạo tiền đề, nền tảng đột phá.
Cho công tác chuyển đổi số.
Và quản lý dữ liệu về dân cư.
Chiều nay tại Hà Nội.
Học viện An ninh Nhân dân long trọng.
Tổ chức khai giảng khóa nghiên cứu sinh 27.
Khóa cao học 31 và trao bằng tiến sĩ năm 2023.
Dự buổi lễ có đại diện lãnh đạo.
Các đơn vị chức năng Bộ Công an. 19.
Tân tiến sĩ được công nhận học vị.
Và trao bằng tiến sĩ hôm nay.
Là những đồng chí lãnh đạo, cán bộ.
Giảng viên ưu tú của trường Công an Nhân dân.
Các đơn vị của Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ Công an Lào.
Các đồng chí đã trải qua một quá trình học tập.
Nghiên cứu bền bỉ, phấn đấu và nỗ lực không ngừng.
Trong nhiều năm để hoàn thành và bảo vệ.
Thành công luận án tiến sĩ.
Những vấn đề mà các tân tiến sĩ đã bảo vệ.
Là những vấn đề có tính thời sự.
Mang tính cấp thiết cả về lý luận và thực tiễn.
Nhiều vấn đề lý luận mới.
Đóng góp thiết thực vào việc tổng kết.
Thực hiện xây dựng phát triển lý luận khoa học an ninh.
Sau 30 năm đào tạo sau đại học.
Đến nay, Học viện An ninh Nhân dân.
Đã tổ chức đào tạo 31 khóa cao học.
Và 27 khóa nghiên cứu sinh.
Nhiều học viên, nghiên cứu sinh.
Sau khi tốt nghiệp các khóa đào tạo.
Đã và đang trở thành các nhà khoa học.
Đồng thời là lãnh đạo giữ những chức vụ quan trọng.
Trong Công an Nhân dân, Quân đội Nhân dân.
Tòa án nhân dân, Viện kiểm sát nhân dân.
Các ngành nội chính, hải quan.
Kết quả đào tạo sau đại học của Học viện An ninh Nhân dân.
Đã có những đóng góp quan trọng.
vào sự nghiệp giáo dục đào tạo.
Phát triển lý luận khoa học an ninh.
Cũng như giải quyết nhiều nhiệm vụ quan trọng chiến lược.
Trong bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Thưa quý vị và các bạn.
Trung tá Nguyễn Chí Thành.
Là một trong những cán bộ xuất sắc của cảnh.
Sát phòng cháy chữa cháy tp Hcm.
Có nhiều thành tích đặc biệt.
Trong công tác cứu nạn cứu hộ.
Anh là người cán bộ cứu hộ quả cảm.
Từng tham gia hàng ngàn vụ cứu nạn cứu hộ.
Trong các đám cháy, sự cố sập công trình.
Chìm tàu, tìm kiếm nạn nhân.
Trong các hang sâu.
Nhiều lần phải đối mặt với nguy hiểm.
Gần nhất là tìm kiếm và cứu sống người.
Tại thảm họa động đất Thổ Nhĩ Kỳ.
Khi tham gia đoàn công tác quốc tế.
Do Bộ Công an tổ chức.
Trước hoàn cảnh gia đình gặp nhiều khó khăn.
Công an tp Hồ Chí Minh và các nhà hảo tâm.
Đã trao tặng cho anh căn nhà tình nghĩa.
Thể hiện sự tri ân.
Căn hộ nhỏ vẫn còn thơm mùi vôi vữa.
Niềm mơ ước của vợ chồng Trung tá Thành.
Nay đã thành hiện thực.
Ổng. Cái niềm mơ ước lớn nhất của vợ chồng em.
Là có được một căn nhà.
Để cho hai đứa con nó ở và an tâm học hành.
Thì mơ ước đó thì đối với vợ chồng em.
Thì nó hơi hơi quá tầm.
Thì em thật sự là.
Hai vợ chồng em tự tận đáy lòng của mình.
Thì rất là biết ơn.
Tấm lòng của đồng chí lãnh đạo.
Và các mạnh thường quân.
Thì cho em được cảm ơn rất là nhiều.
Niềm vui, nụ cười.
Và cả những giọt nước mắt hạnh phúc.
Đó còn là sự biết ơn.
Và những lời hứa.
Sẽ tận tâm, tận lực hơn nữa.
Cho công việc.
Tiếp tục nỗ lực.
Giành lại cái còn trong cái mất.
Tận dụng từng giây từng phút.
Tìm sự sống.
Đặc biệt là sẽ tạo cảm hứng.
Cho thế hệ trẻ.
Xây dựng được đội ngũ cứu hộ cứu nạn kế thừa.
Một cách tinh nhuệ.
Và sẵn sàng vì nước quên thân.
Vì dân phục vụ.
Tin an ninh trật tự.
Sau 3 ngày, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử 7 bị cáo là cựu cán bộ.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển.
Việt Nam BIDV chi nhánh Thành Đô.
Và chi nhánh Tây Nam Quảng Ninh.
Về tội vi phạm quy định về cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Khiến cho doanh nghiệp nước ngoài.
Xù nợ 360 tỷ đồng.
Và chiều ngày hôm nay phiên tòa đã kết thúc.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo.
Đỗ Quốc Hùng 7 năm tù.
Về tội vi phạm quy định cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Cùng tội danh trên, bị cáo.
Lưu Thị Bích Thủy, cựu phó giám đốc BIDV.
Chi nhánh Thành Đô.
Bị tuyên phạt 5 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Phạm Anh Tài, cựu trưởng phòng.
Tín dụng BIDV chi nhánh Thành Đô.
Ba năm tù. Bị cáo Nguyễn Văn Hà.
Cựu Phó trưởng phòng tín dụng BIDV.
Chi nhánh Thành Đô 4 năm tù.
Bị cáo Lại Minh Ngọc.
Cựu trưởng phòng thẩm định BIDV.
Chi nhánh Thành Đô 3 năm tù.
Bị cáo Lê Vũ Thanh, cựu giám đốc BIDV.
Chi nhánh Tây Nam Quảng Ninh.
Và bị cáo Đỗ Xuân Khoa.
Cựu phó trưởng phòng tín dụng BIDV.
Chi nhánh Tây Nam Quảng Ninh.
Cùng bị tuyên phạt 30 tháng tù.
Nhưng cho hưởng án treo về tội vi phạm quy định.
Về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua.
Mặc dù tỉnh Điện Biên.
Luôn chú trọng, thường xuyên thực hiện công tác.
Tuyên truyền giáo dục về ý thức và văn hóa.
Khi tham gia giao thông.
Đối với thanh thiếu niên, học sinh.
Thế nhưng tai nạn giao thông ở độ tuổi này.
Hàng năm lại vẫn không giảm.
Nghịch lý này đang đặt ra vấn đề.
Về trách nhiệm của chính giới trẻ.
Gia đình, nhà trường, lực lượng chức năng.
Và chính quyền địa phương.
Trong việc quản lý, tuyên truyền luật giao thông.
Cho lứa tuổi thanh thiếu niên.
Những hình ảnh này.
Sẽ mãi là nỗi ám ảnh.
với nhiều người.
Tuổi trẻ, tương lai, cuộc đời.
Chỉ một phút sai lầm.
Khi tham gia giao thông, mọi thứ đều không thể lấy lại. Sau khi nghe thấy cái tiếng động.

Nữa và hai xe máy thì lúc đấy là tôi cũng ra nhìn thấy hiện trường, tôi cũng cuống hoảng.
Qua xác minh cho thấy.
Cả năm trường hợp ngồi trên ba xe mô tô.
Trong vụ tai nạn này.
Đều không đủ điều kiện.
Về độ tuổi điều khiển, không có giấy phép lái xe.
Đặc biệt, các nạn nhân đều có.
Nồng độ cồn trong máu và hơi thở.
Đây chỉ là một trong số rất nhiều.
Vụ tai nạn, va chạm giao thông.
Xảy ra ở lứa tuổi thanh thiếu niên.
Trên địa bàn tỉnh Điện Biên thời gian qua.
Không khó để chúng ta.
Có thể quan sát thấy các em học sinh.
Vi phạm luật giao thông đường bộ.
Như là cái phóng nhanh này, vượt ẩu này.
Không chú ý quan sát.
Khi chuyển hướng, tạt đầu.
Các phương tiện này đi dàn hàng ngang.
Hàng 2, hàng 3.
Lạng lách trên đường này.
Trong thời gian vừa qua.
Thì có không ít.
Các cái vụ tai nạn giao thông.
Nghiêm trọng xảy ra.
Do người điều khiển phương tiện giao thông.
Sử dụng rượu bia.
Mà trong máu có nồng độ cồn cao.
Điều đó không những gây ảnh hưởng.
Hết sức nặng nề.
Đối với chính người điều khiển.
Phương tiện giao thông.
mà trong máu có nồng độ cao, cồn cao.
Mà còn ảnh hưởng đến những người khác.
Theo số liệu thống kê.
Tại tỉnh Điện Biên.
Từ tháng 10 năm 2019 đến nay.
Lực lượng chức năng đã xử lý trên 300 trường hợp.
Vi phạm luật giao thông đường bộ.
Là học sinh, sinh viên.
Đáng lo ngại, nhiều nhóm thanh thiếu niên.
Còn cố tình vi phạm luật giao thông đường bộ.
để quay video phát tán trên mạng xã hội.
Thể hiện máu anh hùng.
Việc tai nạn giao thông.
Ở học sinh gia tăng.
Một phần nguyên nhân xuất phát từ việc.
Nhiều bậc phụ huynh nuông chiều.
Theo ý thích của con em mình.
Cái này thì chúng tôi cũng đã đến.
Các cơ quan, các trường học.
Cũng như là các tổ dân cư.
Tuyên truyền cho nhà trường.
Là đối với nhà trường.
Thì các em mà học sinh.
Mà xua đuổi tuổi ấy.
Thì nhà trường không cho.
Mang xe máy điện.
Hoặc là xe phân khối dưới 50 cm.
Cũng như là đi xe máy.
Còn đối với các phụ huynh hoặc.
Học sinh.
Thì chúng tôi cũng đã đến.
Các cái tổ dân cư tuyên truyền.
Thì là không nên nuông chiều.
Đối với con em mình.
Mà khi chưa đủ tuổi.
Mà đã mua xe máy.
Hoặc là các cái xe máy điện.
Cho con em mình.
Và cũng không nuông chiều.
Trong cái việc mà khuyến khích các em là.
Vào các ngày nghỉ cuối tuần.
Như thứ bảy, chủ nhật.
Là đi chơi về muộn.
Để tránh cái tình trạng là.
Là các em là có.
Những cái biểu hiện.
Là phóng nhanh vượt ẩu.
Để ngăn chặn, giảm thiểu tình trạng.
Vi phạm luật giao thông.
Trong thanh thiếu niên, học sinh.
Bên cạnh trách nhiệm của lực lượng công an.
Thì sự phối hợp giữa nhà trường, gia đình.
Và tổ chức đoàn thanh niên.
Trong công tác quản lý, giáo dục thanh thiếu niên.
Đóng vai trò quan trọng.
Góp phần giảm thiểu những đau thương.
Do tai nạn giao thông gây ra.
Nhất là đối với những người trẻ tuổi.
Vâng thưa quý vị.
Theo quy định tại điểm D.
Khoảng 17 điều 2.
Nghị định 123/2021 NDCP.
Người giao xe cho người.
Không đủ điều kiện điều khiển xe.
Tham gia giao thông.
Thì bị phạt tiền từ 800 cho đến 2 triệu đồng.
Trường hợp giao xe cho người.
Không đủ tuổi thi bằng lái.
Gây tai nạn giao thông chết người.
Thì người giao xe có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc phạt tiền từ 10 cho đến 50 triệu đồng.
căn cứ theo khoảng bảy mươi sáu điều một
76 điều.